Tại tỉnh Lào Cai, một trận mưa lớn xảy ra đã làm cho hàng chục nghìn mét khối đất đá bị sạt lở tại phường Kim Tân, phường Duyên Hải, phường Bắc Cường và xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, vùi lấp nhiều tài sản của các hộ gia đình. Rất may là không có thiệt hại về người.
Mưa lớn gây sạt lở đất đá đã khiến nhiều tài sản của 17 hộ dân bị vùi lấp. Hiện đã có 5 hộ gia đình phải sơ tán để bảo đảm an toàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Lào Cai đã huy động các lực lượng hỗ trợ gia đình ở khu vực sạt lở di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn, cắm biển cảnh báo nguy hiểm, tuyên truyền để người dân không tới gần khu vực xảy ra sạt lở, duy trì ứng trực thường xuyên 24 trên 24 giờ, nắm bắt tình hình, chủ động xử lý khi có tình huống nguy hiểm phát sinh, hạn chế thấp nhất thiệt hại xảy ra.
Theo dự báo mưa sẽ còn tiếp tục kéo dài, Ủy ban nhân dân thành phố Lào Cai cũng khuyến cáo người dân cần chủ động di chuyển khi cảm thấy không an toàn.
Tuyệt đối không được vì tiếc tài sản và nhà ở mà cố tình ở lại hoặc quay về khi có mưa bão.